các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để sử dụng khi cần. Đến khoảng giữa tháng 6 năm 2023, Quân hỏi Khải thuê lại căn hộ trên theo ngày với số tiền 2 triệu đồng một ngày.
Để tổ chức đánh bài poker bằng hình thức quy đổi điểm phỉnh thành tiền thì Khải đồng ý.
Để phục vụ cho hoạt động đánh bạc trên, Quân thuê Lê Kim Khánh và Lê Thị Hoài Vi chia bài.
Nhưng không trả lương mà cho hưởng tiền boa của người đánh bạc thắng cược.
Trung bình một tuần, Quân thuê căn hộ của Khải để tổ chức đánh bạc từ 1 đến 2 lần.
Và trực tiếp thu tiền sâu từ người đánh bạc.
Các con bạc khi đến chơi sẽ gặp Quân để đổi phỉnh.
Trước khi tham gia đánh bạc thì người đánh bạc phải đổi phỉnh ít nhất là 5.000 điểm.
tương đương số tiền năm triệu đồng trên mỗi phỉnh thể hiện số điểm hai mươi năm mươi một trăm linh năm trăm linh một năm
Tương đương 20.000, 50.000, 100.000, 500.000, 1 triệu đồng, 5 triệu đồng.
Mức đặt cược trung bình là 20 đến 40, tức là người đặt cược đầu tiên sẽ đặt cược nhỏ nhất là 20 điểm.
Tương đương 20.000 đồng và người thứ hai bên trái sẽ đặt cược số phỉnh là 40 điểm.
Tương đương 40.000 đồng thì ván đấu mới được bắt đầu.
Trong thời gian tổ chức đánh bạc, Quân thuê căn hộ của Khải 7 lần.
Trung bình Quân thu tiền sâu từ 5 đến 6 triệu đồng một lần tổ chức đánh bạc.
Khánh và Vi được thuê chia bài nhận trung bình từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng một buổi chia bài.
Đến khoảng 22 h 35 phút ngày 6 tháng 9 năm 2023, khi Nguyễn Viết Anh Quân, Lê Kim Khánh.
Lê Thị Hoài Vi đang tổ chức cho 9 đối tượng chơi đánh bạc bằng hình thức chơi đánh bài bóc cơ.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm phối hợp công an quận 4 bắt quả tang.
Khi bắt quả tang, số phỉnh thu giữ trên bàn là 96.170 điểm, tương đương với số tiền 96,17 triệu đồng.
Cơ quan điều tra xác định Khải đã cho Quân thuê căn hộ 7 lần để tổ chức đánh bạc và hưởng lợi số tiền 14 triệu đồng.
Quân đã 7 lần tổ chức đánh bạc cho người chơi đánh bạc để thu tiền sâu và hưởng lợi số tiền 40 triệu đồng.
Khánh chia bài được 6 lần hưởng lợi số tiền 10 triệu đồng, Vi chia bài 3 lần hưởng lợi 4,7 triệu đồng.
Đối với ông TQP và bà NTLT là chủ sở hữu của căn hộ và là cha mẹ ruột của bị cáo Trịnh Quốc Hải.
Cơ quan tố tụng xác định ông P và T mua căn hộ trên cho Khải để ở và quản lý.
Việc Hải cho Quân thuê lại căn hộ trên để tổ chức đánh bạc.
Hai người không biết nên cơ quan điều tra không xử lý là có căn cứ.
Nhắc đến những đường dây đánh bạc poker khét tiếng trong thời gian gần đây.
Do sinh viên tổ chức. Hẳn quý vị khán giả chưa thể quên thành công của Công an thành phố Hà Nội.
Khi triệt phá thành công đường dây đánh bạc có tổ chức với nhiều đối tượng.
Hoạt động khép kín, có quy mô lớn với số tiền giao dịch khoảng 250 tỷ đồng.
Ngày 6 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết đã khởi tố tạm giam 7 bị can.
Trú tại thành phố Hà Nội, gồm Nguyễn Xuân Huy, sinh năm 1992, trú tại phường Khương Mai.
Quận Thanh Xuân, đối tượng cầm đầu. Đỗ Ngọc Khánh sinh năm 1995.
Đạt sinh năm 1993, cùng trú tại quận Đống Đa.
Lã Duy Tùng sinh năm 1994, trú tại phường Mộ Lao, quận Hà Đông.
Bùi Quốc Đạt sinh năm 1995, trú tại phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai.
Đỗ Trường Thịnh sinh năm 2002, trú tại huyện Thường Tín về hành vi tổ chức đánh bạc.
Còn Ngô Anh Duy sinh năm 2003, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai về tội đánh bạc.
Qua tài liệu của cơ quan công an, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Công an quận Thanh Xuân đã phát hiện một số đối tượng hoạt động đánh bạc dưới hình thức chơi bài poker.
Ngay sau đó, Công an quận Thanh Xuân đã báo cáo ban giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Đề nghị phối hợp với lực lượng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và Phòng An ninh mạng.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an thành phố Hà Nội tập trung xác minh, đấu tranh, đồng thời lập chuyên án bắt giữ các đối tượng.
Ngày 18 tháng 12 năm 2023, ban chuyên án đã huy động 7 tổ công tác đột kích tại nhiều địa điểm.
Ở địa bàn các quận Thanh Xuân, Hà Đông, Đống Đa, Hoàng Mai, bắt giữ đối tượng cầm đầu là Nguyễn Xuân Huy.
Đỗ Ngọc Khánh, Lã Duy Tùng, Bùi Quốc Đạt, Nguyễn Thành Đạt, Đỗ Trường Thịnh về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và Ngô Anh Duy về hành vi đánh bạc.
Quá trình đấu tranh lấy lời khai của các đối tượng, cơ quan công an đã làm rõ.
Từ ngày 9 tháng 10 năm 2023 đến ngày 18 tháng 12 năm 2023, các đối tượng trong đường dây.
Đánh bạc này đã giao dịch số tiền khoảng 250 tỷ đồng.
Thời điểm bị phát hiện, nhóm này có 7.395 tài khoản thành viên, 264 tài khoản đại lý.
Sáu tài khoản siêu đại lý và 7 tài khoản quản lý.
Theo Công an quận Thanh Xuân, các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc này.
Chưa có tiền án tiền sự, đối tượng cầm đầu Nguyễn Xuân Huy không có nghề nghiệp ổn định.
Đáng chú ý, có đối tượng đang là sinh viên của một trường đại học trên địa bàn thành phố.
Cũng vào cuối năm 2023.
Vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
đã bắt giữ thành công bị can Trần Xuân Minh, quê ở Thái Bình.
Đối tượng được biết là người có máu mặt ở ngoài xã hội.
Sau khi về Hà Nội, Minh đã trực tiếp điều hành hoạt động của câu lạc bộ Lucas Palace.
Đánh bạc bằng hình thức poker với số tiền khoảng trên 20 tỷ đồng.
Cũng vào cuối năm 2023 vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bắt giữ thành công bị can Trần Xuân Minh, quê ở Thái Bình.
Đối tượng được biết là người có máu mặt ở ngoài xã hội.
Sau khi về Hà Nội, Minh đã trực tiếp điều hành hoạt động của câu lạc bộ Lucas Palace.
Đánh bạc bằng hình thức poker với số tiền khoảng trên 20 tỷ đồng.
Ngày 20 tháng 12 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Tiếp tục mở rộng vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại câu lạc bộ poker Lucas Palace.
Hai địa chỉ tại số 51 Mạc Thái Tổ, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Bằng hình thức poker với số tiền khoảng trên 20 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã khởi tố thêm 10 bị can.
Như vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố tổng 37 đối tượng.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức poker.
Đường dây này do Trần Xuân Minh, sinh năm 1990, trú tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Và Đào Anh Dũng, sinh năm 1992, trú tại quận Đống Đa trực tiếp điều hành mọi hoạt động.
Cục Cảnh sát Hình sự cho biết Trần Xuân Minh là đối tượng có 4 tiền án gồm các tội danh.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, đánh bạc, gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra, bị can Minh còn bị xử phạt vi phạm hành chính về tội hủy hoại tài sản.
Đây cũng là đối tượng có máu mặt ở tỉnh Thái Bình, sau đó về Hà Nội làm ăn.
Bị can Minh và Dũng là bạn học cấp 3 với nhau.
Tuy cùng đứng chung đường dây tổ chức đánh bạc, nhưng tất cả điều hành đều do bị can Minh chỉ đạo.
Còn Dũng chỉ đứng ra làm bình phong, quản lý chung.
Để điều hành câu lạc bộ, hai đối tượng Minh và Dũng tuyển thêm nhiều nhân viên bảo vệ.
Chia bài, thu ngân để tổ chức cho khách đánh bốc cơ theo tour lấy giải thưởng.
Và tổ chức cho khách đánh bạc bằng hình thức chơi poker.
Theo các trinh sát, để triệt phá vụ án này phải mất rất nhiều thời gian do thủ đoạn tổ chức đánh bạc.
Tại câu lạc bộ poker Lucas Palace rất tinh vi, khép kín người lạ không thể vào được.
Phương thức thủ đoạn tinh vi của nhóm đối tượng là tạo khoảng ngăn cách giữa tầng 2 và tầng 3 của tòa nhà.
Đơn cử, khách tham gia đánh poker theo tour lấy giải sẽ chỉ ở lại tầng 2 do Trần Xuân Minh điều hành hoạt động.
Và không biết được trên tầng 3 đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức poker.
Do Đào Anh Dũng có nhiệm vụ trực tiếp điều hành hoạt động cho khách đánh bạc với các thủ đoạn tinh vi.
Cũng theo Cục Cảnh sát Hình sự, từ khi thành lập đến nay.
Câu lạc bộ Lucas Palace đã thu hút hàng nghìn người đăng ký thẻ thành viên tham gia chơi poker.
Theo tour lấy giải thưởng và đánh bạc bằng hình thức bóc cơ gồm nhiều thành phần khác nhau.
Trong đó có cả những người nước ngoài.
Quá trình đánh bạc, người chơi đã sử dụng điểm chip để mua để đặt cược với nhau.
Mỗi ván cắt phế 5% trên tổng số tiền đặt cược.
Khi khách nghỉ thì đổi lại điểm chip cho nhân viên thu ngân để lấy tiền mặt.
Sau khi ca đánh bạc kết thúc, nhân viên kiểm đếm số tiền cắt phế.
Và tổng hợp doanh thu từng ngày báo cáo lại cho hai đối tượng Minh và Dũng.
Khách đến đánh bạc cũng có thể chuyển khoản tiền qua tài khoản hoặc mã quét QR code.
Khi chơi thua sẽ có nhân viên đến tận bàn bán thẻ chip để đánh bạc tiếp.
Trong đó mỗi bàn sẽ có 7 đến 9 người chơi và một nhân viên chia bài.
Mỗi lần khách đến tham gia đánh bạc ít nhất là mua 5 triệu đồng tiền chip.
Nhiều nhất là 20 triệu đồng tiền chip.
Tuy nhiên, không phải ai cũng thắng, có trường hợp con bạc thua đến 100 triệu trên ngày.
Ngày 15 tháng 10 năm 2023, câu lạc bộ Lucas Palace đang tổ chức cho nhiều người Việt Nam.
Và người nước ngoài đánh bạc bằng hình thức poker tại phòng VIP 1, VIP 3 tầng 3.
Đã bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Hình sự.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Thành phố Hà Nội kiểm tra, phát hiện bắt quả tang.
Tại phòng VIP 1 do Mai Hoàng Phương Trang đang chia bài cho 9 đối tượng đánh bạc bằng hình thức poker.
Thu giữ số phỉnh tổng cộng 144.580 điểm, tương đương với 144.580.000 đồng.
Tại phòng VIP 3 do Phạm Thị Hoàng Anh đang chia bài cho 7 đối tượng đánh bạc bằng hình thức poker.
Thu giữ số phỉnh tổng cộng 139.750 điểm, tương đương 139 triệu.
Vật chứng thu giữ gồm hai bàn poker hình bầu dục, 18 ghế tựa, 5 CPU, hai ổ cứng, hơn 100 bộ bài tây.
Ba camera, một máy tính xách tay, một thùng chip, hơn 283 triệu đồng, 400 USD, 34 điện thoại di động.
hai trăm tám mươi bốn ba trăm ba mươi điểm chip tương đương với hơn hai trăm tám mươi bốn triệu đồng với nhiều đô vật tài liệu khác
Phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tổng số tiền sử dụng tham gia đánh bạc bằng hình thức poker khoảng trên 20 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào.